Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị quân chính toàn quân nhằm đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng năm 2019, đề ra phương hướng nhiệm vụ năm 2020.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu chỉ đạo. Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Chánh Văn phòng Trung ương, đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, cùng lãnh đạo một số bộ ngành, thủ trưởng các cơ quan, đơn vị trực thuộc Bộ Quốc phòng.
Năm 2019, tình hình thế giới khu vực diễn biến phức tạp, đặt ra nhiều khó khăn thách thức.
Song Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, cấp ủy, chỉ huy và đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cán bộ chủ trì đã đoàn kết, chủ động bám sát thực tiễn, đề cao trách nhiệm, lãnh đạo chỉ đạo toàn quân, nỗ lực phấn đấu hoàn thành toàn diện các nhiệm vụ, nhiều nhiệm vụ hoàn thành tốt, một số nhiệm vụ hoàn thành xuất sắc, tạo bước chuyển biến mạnh mẽ trên các mặt công tác.
Nổi bật là đã chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước xử lý kịp thời, nhạy bén, hiệu quả các tình huống về quân sự, quốc phòng, không để bị động bất ngờ, nhất là tình huống trên Biển Đông.
Đổi mới nâng cao chất lượng các cuộc diễn tập đáp ứng điều kiện tác chiến mới, điều chỉnh tổ chức lực lượng đạt kết quả tích cực, chỉ đạo quyết liệt sơ kết xây dựng đơn vị vững mạnh toàn diện, mẫu mực, tiêu biểu, nhân rộng trong toàn quân gắn với phong trào thi đua quyết thắng và cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng lưu ý Bộ Quốc phòng cần tập trung lãnh đạo chỉ đạo làm tốt hơn nữa công tác dự báo, tình báo chiến lược, dự báo phải sát, phải trúng, có đề xuất phù hợp, đẩy mạnh hơn nữa công tác nghiên cứu khoa học, ứng dụng công nghệ cao, chuẩn bị tốt nguồn nhân lực chất lượng cao để tiếp cận nhanh với cách mạng công nghiệp 4.0, chú trọng bảo vệ môi trường tại các căn cứ quân sự và tại các khu vực khi tiến hành các hoạt động quân sự.
Năm 2020, dự báo tình hình thế giới, khu vực tiếp tục diễn biến phức tạp, cạnh tranh giữa các nước lớn ngày càng gay gắt. Đây cũng là năm có nhiều sự kiện quan trọng của đất nước. Thủ tướng yêu cầu chủ động tham mưu, chỉ đạo, phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và xây dựng nền quốc phòng toàn dân gắn với nền an ninh nhân dân vững mạnh, xây dựng các tỉnh, thành phố thành khu vực phòng thủ vững chắc, liên kết chặt chẽ thế trận phòng thủ của các quân khu, tập trung chỉ đạo thực hiện thật tốt kết luận 16 và nghị quyết 15 của Bộ Chính trị về tổ chức lực lượng và
Bảo đảm vũ khí trang bị cho quân đội, bảo đảm giữ vững ổn định tình hình của toàn quân, không để thất thoát, tiêu cực, lãng phí. Thủ tướng nhấn mạnh nhiệm vụ năm 2020, chuẩn bị chu đáo, tổ chức tốt cho các hoạt động quốc phòng, quân sự năm 2020 khi Việt Nam làm chủ tịch ASEAN, thúc đẩy quan hệ hợp tác quốc phòng với các nước, nhất là các nước liền kề, các nước ASEAN và bạn bè truyền thống.
Chủ động tham gia các cơ chế hợp tác quốc phòng đa phương, mở rộng hợp tác với Liên minh châu Âu, tiếp tục tham gia có trách nhiệm vào hoạt động gìn giữ hòa bình, nâng cao vị thế, uy tín quốc tế của đất nước và quân đội ta.